Hiện nay rất nhiều diện tích hoa màu, đặc biệt là cây ngô trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đang bị sâu keo mùa thu phá hoại.
Đây là loài sâu mới xuất hiện, rất khó trong việc kiểm soát và phòng trừ.
Với mật độ gây hại cao và tốc độ lây lan nhanh thì loại sâu bệnh này không chỉ ảnh hưởng đến sự phát triển của cây trồng.
Mà còn gây thiệt hại về kinh tế cho người nông dân.
Hình ảnh những nõn ngô bị cắn nát, lá rách nham nhở cùng hiện tượng cây còi cọc chậm lớn.
Là những hệ quả do sâu keo mùa thu gây ra.
Mặc dù đã nhiều năm gắn bó với cây trồng này, nhưng đây là lần đầu tiên người dân trong tỉnh Bắc Kạn.
Chứng kiến một loại sâu lạ và có sự tàn phá nhanh như vậy.
Đi ra ngoài kia mua thuốc nó cứ bảo loại này chết loại kia chết rồi về phun.
Cuối cùng không được, đỡ một tí xong lại nó lại có.
Bóc vào có cây hai ba con liền.
Xuất hiện từ cuối tháng 3 và đến cuối tháng 4 bắt đầu gây hại mạnh trên cây ngô.
Có những ruộng ngô mật độ sâu lên tới 30 con trên một mét vuông.
Loại sâu này có thể ăn rách nát hết phần ngọn cây ngô trong một vài ngày.
Đặc biệt cá thể sâu có khả năng phát tán rất nhanh.
Loại này cũng thể áp dụng tổng hợp các biện pháp phòng trừ.
Ví dụ như là bắt sâu này, rồi là canh tác thì chúng ta áp dụng các biện pháp kỹ thuật canh tác.
Làm sạch cỏ để phát quang bờ xung quanh ruộng.
Rồi là cái sâu non thì khi mà phát hiện sâu non cắn vào nõn cây ngô non.
Có thể dùng tro bếp hay là có thể dùng nước xà phòng.
Đổ vào cái nơi mà cái con sâu phá hoại thì con này nó phá hoại ở cái nõn ngô.
Chúng ta có thể luân canh.
Đối với những ruộng ngô hiện nay vụ xuân mà nhiễm nặng.
Thì tới đây thì chúng ta có thể chuyển sang trồng cây khác.
Ví dụ luân canh với cây lúa để làm sao mà diệt trừ được cái trứng.
Rồi cái nhộng hóa nhộng ở trong đất.
Tính đến thời điểm hiện tại, tất cả các huyện thành phố trong tỉnh Bắc Kạn.
Đều xuất hiện sâu keo phá hại.
Tổng diện tích ngô bị phá hại lên tới gần 800 hectare.
Tuy nhiên hiện nay nhiều hộ dân vẫn còn chủ quan trong công tác phòng trừ.
Người dân cần tăng cường kiểm tra đồng ruộng nhằm kịp thời phát hiện.
Để có các biện pháp ứng phó.